Hôm nay mùng 4 tháng 11, theo dự kiến Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, đầu tư công, tài chính quốc gia, cơ cấu lại nền kinh tế.
Chương trình mục tiêu quốc gia, chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mồng.
Các chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế xã hội năm 2020 và giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Là vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm thảo luận.
Trong đó nhấn mạnh về các giải pháp bảo đảm tăng trưởng, xử lý nợ xấu.
Đẩy mạnh đầu tư công, thực tiễn hóa các chính sách hỗ trợ.
Về xã hội, các đại biểu cũng quan tâm và cho ý kiến về các vấn đề an toàn hồ đập, thủy điện.
Diện tích sử dụng rừng, bảo vệ môi trường.
Trong phiên thảo luận, các thành viên chính phủ sẽ phát biểu giải trình.
Làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Chủ tịch Hội đồng dân tộc, chủ nhiệm các ủy ban của Quốc hội phát biểu một số vấn đề liên quan.